các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hóc Môn, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an Thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ hai nghi can dùng súng cướp tiệm vàng táo tợn trên địa bàn. Theo điều tra sơ bộ, khoảng 15 giờ cùng ngày 15 tháng 11, hai thanh niên đi xe máy mặc đồ đen.
Trùm kín mặt đến tiệm vàng Thông Phương nằm trên đường Trần Văn Mười, huyện Hóc Môn.
Hai đối tượng sau đó đi vào bên trong rút súng khống chế chủ tiệm rồi lấy đi một lượng lớn vàng.
Khi người dân chạy đến, hai đối tượng nổ nhiều phát súng rồi lên xe tẩu thoát về hướng quốc lộ 22.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng điều tra, qua truy xét công an đã bắt giữ được hai nghi can thực hiện vụ cướp trên.
Sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn, 22 đối tượng đang được công an thành phố Vũng Tàu xác minh.
Lập hồ sơ xử lý. Thông tin chúng tôi nhận được từ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu qua công tác nắm tình hình và quản lý địa bàn.
Vào lúc 0 giờ 30 phút sáng nay 23 tháng 11, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Vũng Tàu.
Phối hợp với công an phường 10 kiểm tra một căn biệt thự ven biển ở phường 10 thành phố Vũng Tàu.
Phát hiện 22 đối tượng hầu hết trong độ tuổi thanh niên.
Trong đó có 14 nam và 8 nữ dương tính với ma túy.
Hầu hết các đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Đắk Lắk và Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận họ quen biết nhau qua mối quan hệ xã hội nên rủ nhau xuống thành phố Vũng Tàu vui chơi.
Khi đến đây, những người này thuê một căn biệt thự cao cấp nằm ở ven biển để lưu trú và cùng nhau sử dụng ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, 22 đối tượng này thừa nhận đã sử dụng thuốc lắc.
Hai đối tượng Dương Mạnh Cường ở huyện Phù Ninh và Dương Tiến Tài ở huyện Phong Châu, tỉnh Phú Thọ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Đảo của tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định khởi tố để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó tại đoạn đường thuộc xã Hợp Châu, huyện Tam Đảo, chị Nguyễn Thị Ninh sinh năm 1994.
Điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 88E1 24688 đi từ quán karaoke An Bình.
Về nhà thì bị đối tượng Dương Mạnh Cường dùng dao đe dọa chặn xe, buộc chị Ninh phải dừng lại.
Sau đó Cường trèo lên xe và yêu cầu chị Ninh điều khiển xe đến vị trí của Dương Tiến Tài đứng gần đó.
Sau đó hai đối tượng cầm dao đe dọa và yêu cầu chị Ninh xuống xe rồi điều khiển xe máy bỏ chạy theo hướng ra thành phố Vĩnh Yên.
Đi lang thang trên các tuyến đường, khi phát hiện sự lơ là mất cảnh giác của người dân.
Các đối tượng sẽ áp sát và cướp giật tài sản, thậm chí thì còn sẵn sàng xông vào nhà người dân thực hiện hành vi đe dọa cướp giật tài sản.
Đây là thủ đoạn thường gặp trong các vụ cướp giật tài sản xảy ra gần đây trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Theo thống kê sơ bộ của cơ quan chức năng, tính từ tháng 8 năm 2019 đến nay.
Toàn tỉnh đã xảy ra 8 vụ cướp, cướp giật tài sản. Lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra bắt giữ các đối tượng gây án.
ngày mười ba tháng mười năm hai nghìn mười chín
Khi đang điều khiển xe máy trên quốc lộ 1A, khu vực xã Ninh Giang, huyện Hoa Lư.
Chị Phạm Thị Hương, trú tại xã Liên Sơn, huyện Gia Viễn, bị một đối tượng đi ngược chiều áp sát giật điện thoại di động.
Qua công tác điều tra truy xét, công an phường Phúc Thành, thành phố Ninh Bình.
Đã bắt giữ Hoàng Văn Sơn, chú ở xã Yên Sơn, thành phố Tam Điệp về hành vi cướp giật tài sản.
Về đến chỗ cầu Gián, đi đường về Ninh Bình, tôi có nhìn thấy một chị.
Đi bên kia đường, tay đang cầm chiếc điện thoại.
Tôi mới quay ngược lại và bám theo xe của chị và giật chiếc điện thoại của chị tại đại lý ô tô Nguyễn Huệ.
Xong đó tôi tăng ga bỏ chạy về hướng Ninh Bình.
Dùng dao đe dọa ba cháu đang chơi điện tử, cướp đi hai điện thoại di động.
Mới đây, Công an huyện Kim Sơn đã điều tra bắt giữ Phạm Đức Trinh.
Chú ở Phát Diệm Đông, thị trấn Phát Diệm.
Khi Trinh táo tợn.
Vào gia đình chị Nguyễn Thị Phượng thực hiện hành vi cướp tài sản.
Qua một nhà thì tôi thấy có ba đứa trẻ ở trong nhà. Tôi đi lên lối sau, lấy một con dao cầm bên tay trái đi vào. Mục đích là chỉ để cho ba đứa trẻ nhìn thấy con dao và sợ để lấy điện thoại. Qua nghiên cứu các vụ cướp, cướp giật tài sản xảy ra.
Thì đối tượng thực hiện hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Thường chọn thời điểm chập choạng tối hoặc buổi trưa.
Trên những đoạn đường vắng, ít người qua lại.
Và chủ yếu nhằm vào phụ nữ, trẻ em sơ hở trong bảo quản tài sản.
Đã ra tay cướp, cướp giật tài sản và bỏ trốn.
So với một số loại tội phạm khác.
Tính chất của tội phạm cướp, cướp giật rất manh động, liều lĩnh.
Thậm chí sẵn sàng sử dụng hung khí để uy hiếp, đe dọa.
Bắt bị hại giao tài sản.
Mọi hành động đều diễn ra nhanh chóng.
Khiến bị hại hoảng hốt, khó nhớ được những đặc điểm nhận dạng của đối tượng. Cháu, bạn Hoàng, bạn Hùng đang ngồi chơi điện thoại và thấy một nam thanh niên bước vào. Cháu tưởng là khách của nhà bạn Hoàng nên cháu chơi điện tử tiếp. Sau rồi một lúc sau, người thanh niên đấy dùng dao uy hiếp bọn cháu, bắt bọn cháu đưa điện thoại và người nam thanh niên ấy thấy chốt cửa ngoài và lấy xe đạp của cháu đi. Tham gia giao thông thì cũng đề cao cảnh giác, đặc biệt là không đeo túi xách mang theo người và đeo những cái dây chuyền và có những cái giá trị và như lắc hay là dây chuyền để tạo cái sơ hở để cho các đối tượng để thực.
Để chủ động phòng ngừa và đấu tranh với hoạt động của tội phạm cướp tài sản.
Người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Chủ động đề phòng.
Tự bảo vệ tài sản của mình.
Không tạo sơ hở cho đối tượng ra tay hành động.
Đồng thời khi bị đối tượng cướp tài sản hoặc chứng kiến sự việc.
Hãy nhanh chóng điện thoại báo lực lượng công an để xử lý kịp thời.
Cụm tin vắn về triệt xóa các sới bạc tại Ninh Bình và Hậu Giang.
Sẽ tiếp tục bản tin 113 online.
Công an huyện Nho Quan của tỉnh Ninh Bình vừa bắt quả tang 7 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức đánh liêng và đánh phỏm.
Ăn tiền tại nhà Phạm Văn Lễ.
Trú tại thôn Tân Thành, xã Văn Phú, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Thu giữ trên chiếu bạc gần 25 triệu đồng.
Một vụ đá gà ăn thua bằng tiền cũng vừa bị công an thành phố Vị Thanh.
Của tỉnh Hậu Giang phát hiện tại một căn nhà bỏ hoang.
Ở ấp Thạnh Hòa 2, xã Hỏa Tiến, thành phố Vị Thanh.
Khi lực lượng công an vào hiện trường, có 15 đối tượng không kịp chạy thoát.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 12 triệu đồng.
Bốn điện thoại di động và 23 xe mô tô các loại.
Với tội danh vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Bị cáo Nguyễn Thanh Tuấn trú tại phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo cáo trạng, ngày 24 tháng 11 năm 2018, Tuấn điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 54.
Hướng từ huyện Bình Tân về thị xã Bình Minh.
Khi đến xã Thành Lợi, huyện Bình Tân, do không chú ý quan sát, xe của Tuấn điều khiển.
Đã va chạm với bà Trương Thị Nết, 63 tuổi, trú tại xã Thành Lợi, huyện Bình Tân.
Đang đi bộ qua đường. Cú va chạm mạnh làm bà Nết bị thương nặng và tử vong sau đó.
Kết quả giám định pháp y về tử thi xác định nguyên nhân dẫn đến tử vong của bà Nết.
Là do gãy đốt sống cổ. Trước đó, Tòa án Nhân dân huyện Bình Tân đã đưa vụ án ra xét xử.
Và tuyên phạt bị cáo Tuấn 6 tháng tù về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Nhưng bị cáo đã kháng án. Tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi nghe xem xét hồ sơ.
Chứng cứ vụ án và bị cáo không đưa ra thêm tình tiết mới liên quan đến vụ án.
Nên hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo và giữ nguyên bản án 6 tháng tù.
Mà cấp sơ thẩm đã tuyên trước đó.
Trong khi đó, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phổ Yên của tỉnh Thái Nguyên.
Cũng vừa hoàn tất cáo trạng truy tố hai tài xế về tội vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Hai tài xế bị truy tố là Ngô Văn Sơn, 41 tuổi, quê tỉnh Bắc Ninh.
Và Lê Ngọc Hoàng, 34 tuổi, quê tỉnh Thái Bình.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 19 tháng 11 năm 2016, Ngô Văn Sơn điều khiển chiếc Toyota Innova.
Chở 11 người trên đường cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Do đi quá lối ra ở nút giao Yên Bình, tài xế đã cho xe đi lùi trên cao tốc.
Có bật đèn cảnh báo. Lúc này một xe container chở thép ở phía sau.
Đã không giảm tốc độ và đâm vào đuôi xe Innova.
Vụ va chạm khiến 4 người thiệt mạng và 5 người khác bị thương.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã kháng nghị hủy bản án sơ thẩm và phúc thẩm.
Đối với vụ án để xét xử theo trình tự giám đốc thẩm.
Một tuần sau, Ủy ban thẩm phán của Tòa án Nhân dân cấp cao đã chấp nhận kháng nghị.
Vụ án được công an thị xã Phổ Yên điều tra lại từ đầu.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, công an thành phố Bạc Liêu.
Của tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Thạch Hoàng Nam.
Sinh năm 1997, trú ở xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Là đối tượng đang bị truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Được biết vào khoảng tháng 4 năm 2019, Thạch Hoàng Nam đi xe máy đến khu vực vòng xoay.
Hộ Phòng, thị xã Giá Rai thì xảy ra va quẹt với xe của một người dân.
Ở thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Vào thời điểm này hai bên đã xảy ra cự cãi.
Đối tượng Nam đã dùng dao đâm vào người này gây thương tích.
Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thạch Hoàng Nam.
Tuy nhiên sau đó đối tượng đã bỏ trốn.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Di.
Tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Long.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại 22 Phan Đăng Lưu, phường Phú Hòa.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Là đối tượng Dương Đa Khoa, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn 1.
Xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Và đối tượng Nguyễn Anh Tuấn, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại khu vực 7.
Phường Nguyễn Văn Cử, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.